Trong năm 2022 có thể là đợt bùng phát lớn và số ca mắc liên tục tăng cao trong thời gian qua.
Tại các tỉnh phía Nam đang cho thấy điều này.
Sốt xuất huyết thường xảy ra vào mùa mưa từ tháng 5 đến tháng 11 hàng năm.
Là một bệnh truyền nhiễm nguy hiểm có thể dẫn đến tử vong.
Hiện nay thì vẫn chưa có thuốc đặc trị và cũng chưa có vaccine để phòng ngừa.
Biểu hiện lâm sàng của bệnh chủ yếu là sốt cao.
Do đó, cách phòng ngừa tốt nhất chính là ý thức của mỗi người dân chúng ta.
Và hãy cùng theo dõi tiểu mục cư dân mạng ngay sau đây.
Theo thống kê của Bộ Y tế, số ca mắc sốt xuất huyết tại Việt Nam là hơn 43.600 ca và 22 trường hợp tử vong.
So với cùng kỳ năm 2021, số ca mắc tăng 53%, chủ yếu tập trung ở khu vực miền Nam.
Bộ Y tế cảnh báo.
Đang là cao điểm mùa dịch, số ca mắc liên tục tăng cao.
Dự báo thời gian tới sẽ tiếp tục gia tăng và có thể bùng phát trên diện rộng.
Nếu không quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Bệnh này tỷ lệ tử vong khá cao nếu lơ là chủ quan, rất nguy hiểm.
Dịch đang diễn biến phức tạp khó lường, rất nguy hiểm cho cộng đồng dân cư.
Còn số mắc và tử vong cao, người dân chú ý đề phòng, cẩn thận không để dịch lan rộng.
Cư dân mạng cho rằng.
Dịch sốt xuất huyết tăng cao, một phần là do sự lơ là của người dân.
Khi mắc thường có tâm lý chủ quan, ở nhà tự uống thuốc và điều trị.
Điều này dẫn đến không ít trường hợp bị sốc sốt xuất huyết, điều trị vô cùng khó khăn.
Bởi đặc trưng của sốt xuất huyết là sốt từ từ, cảm giác bứt rứt và khó chịu.
Có những trường hợp vẫn có thể đi lại được, nhưng khi đến bệnh viện đo huyết áp lại bằng không.
Lúc này khả năng bệnh đã chuyển nặng rất cao. Triệu chứng sốt.
Xuất huyết lâm sàng rất đa dạng và dễ nhầm lẫn, có thể diễn biến từ nhẹ đến nặng.
Chúng ta không nên chủ quan, tôi đã từng bị, cũng may là cấp cứu kịp thời.
Tôi thấy khởi phát của sốt xuất huyết giống với Covid-19 nên dễ chủ quan.
Trong bối cảnh hiện nay, tâm lý lo ngại đưa trẻ đi bệnh viện của nhiều phụ huynh dễ dẫn đến nguy cơ.
Trẻ bị sốt xuất huyết dễ trở nặng, gây nhiều biến chứng, thậm chí là nguy hiểm đến tính mạng.
Mỗi người dân, mỗi gia đình cần thực hiện diệt lăng quăng, diệt muỗi.
Bằng cách dành từ 5 đến 10 phút mỗi tuần để dọn dẹp nơi sinh hoạt, làm việc.
Đặc biệt, không để vật chứa đọng nước làm phát sinh lăng quăng.
Theo các chuyên gia y tế, đặc điểm của muỗi sốt xuất huyết là hoạt động vào ban ngày.
Nên để phòng muỗi vào nhà thì hạn chế mở cửa lúc sáng sớm, bởi đây là thời điểm muỗi hoạt động mạnh nhất.
Có thể sử dụng hương muỗi để đuổi muỗi. Xong, lưu ý, hương muỗi chỉ làm muỗi ngất đi hoặc bay đi chỗ khác.
Do đó, phải sử dụng liên tục, ít nhất trong vòng một tuần.
Ngoài ra, cách tốt nhất là lắp đặt cửa chống muỗi ở tất cả các cửa và ô thoáng.
Việc này giúp ngăn chặn muỗi xâm nhập vào bên trong, bảo vệ mọi thành viên trong gia đình.
Mọi người lưu ý nhé, nhiều người cứ nghĩ bật chế độ dry trên điều hòa.
Nhiệt độ sẽ làm không khí bị khô, muỗi bị chết.
Tuy nhiên, nếu bật điều hòa, muỗi sợ lạnh và ẩn náu vào những nơi mà hơi lạnh không thể đến.
Như khe tủ, giường, các hốc trong phòng.
Và khi ta tắt điều hòa, chúng lại hoạt động bình thường.
Nên không có chế độ nào có thể diệt được muỗi.
Suy cho cùng vẫn là ý thức và nhận thức của mỗi chúng ta mà thôi.
Hãy như cách chúng ta phòng chống dịch COVID-19 mà nâng cao nhận thức hơn.
Hãy cùng nhau nỗ lực tự bảo vệ cho chính mình và người thân trong gia đình.
Để kéo giảm dịch sốt xuất huyết đang diễn biến phức tạp.
Dịch sốt xuất huyết đang tăng cao mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục cư dân mạng ngày hôm nay.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào?
Hãy cùng chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.